Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Cần Thơ, chiều ngày 10 tháng 8.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến thăm và làm việc với trường Đại học Cần Thơ.
Tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những thành tựu đạt được của Ban giám hiệu Trường Đại học Cần Thơ trong những năm qua.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu ban giám hiệu nhà trường cần tiếp tục phấn đấu hơn nữa trong thời gian tới.
Nhất là trong giai đoạn hiện nay, thầy và trò trường Đại học Cần Thơ cần có những công trình khoa học thiết thực hơn.
Trong biến đổi khí hậu của khu vực và cả nước.
Thủ tướng cũng đã trồng cây lưu niệm tại trường Đại học Cần Thơ.
trường đại học cần thơ được thành lập vào ngày ba mươi một tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Là cơ sở đào tạo đại học và sau đại học công lập trực thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có quy mô lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong hơn 52 năm qua, trường Đại học Cần Thơ cung cấp cho đất nước.
Mà đặc biệt là vùng đồng bằng sông Cửu Long, trên 160.000 kỹ sư cử nhân, 9.000 thạc sĩ và 100 tiến sĩ.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đến dự lễ khánh thành giai đoạn 1.
Khu tổ hợp đại học và công viên phần mềm của trường Đại học FPT Cần Thơ.